Ngày 21 tháng 1, chính quyền vùng đô thị Bangkok đã công bố 4 biện pháp khẩn cấp nhằm đối phó với tình trạng ô nhiễm không khí gây ra bởi bụi mịn bằng hoặc nhỏ hơn 2,5 micromet đang trở nên trầm trọng.
Theo đó, các cơ quan có chi nhánh ở Bangkok sẽ được đề nghị lùi giờ làm việc xuống 10 giờ sáng và kết thúc vào 18 giờ chiều nhằm giảm tắc nghẽn giao thông.
Trường công trong thành phố sẽ đóng cửa trong một ngày 22 tháng 1 nhằm giảm số lượng phương tiện giao thông trên đường cũng như tác động đối với sức khỏe của trẻ em và thanh thiếu niên.
Ngoài ra, người dân sẽ được phát khẩu trang tại 68 trung tâm y tế công cộng của thành phố, các trạm xe buýt hoặc ga tàu điện trên cao.
Chính quyền cũng sẽ kêu gọi người dân tự bảo vệ mình bằng cách đeo khẩu trang khi rời khỏi các tòa nhà để ra ngoài trời.
Theo ghi nhận, lượng bụi mịn PM2.5 tại 50 trên 52 khu vực ở thủ đô đã vượt ngưỡng an toàn trong sáng 21 tháng 1, thậm chí còn tồi tệ hơn ngày hôm trước.
Các mức độ ô nhiễm PM 2.5 vượt ngưỡng an toàn cũng được ghi nhận tại nhiều tỉnh khác ở Thái Lan.